Theo Ban Quản lý Dự án Đầu tư xây dựng hạ tầng đô thị Thành phố Hồ Chí Minh, dự kiến quý 1 năm 2000.
Thành phố Hồ Chí Minh sẽ khởi công xây dựng hệ thống cống thoát nước cho khu vực quận Bình Thạnh.
Một trong những quận nội thành thường xuyên bị ngập nước do mưa lớn và triều cường.
Hệ thống cống thoát nước được Thành phố Hồ Chí Minh đầu tư xây dựng mới nhằm giải quyết thoát nước cho khu vực.
Cải thiện môi trường sống, hoàn chỉnh hệ thống cống thoát nước khu vực quốc lộ 13, Đinh Bộ Lĩnh, Nguyễn Xí, Ung Văn Khiêm.
Thuộc phường 25 và 26 quận Bình Thạnh. Đây là một trong những khu vực thường xuyên bị ngập do mưa lớn.
Công trình có tổng chiều dài 2.600 m với tiết diện cống tròn từ D300 đến D1.
Ngoài ra còn có hạng mục xây mới các hố ga, giếng thăm, cửa xả, nâng đường bằng cấp phối đá dăm và thảm bê tông nhựa đóng.
Công trình có tổng mức đầu tư gần 220 tỷ đồng, dự kiến khởi công vào quý 1 năm 2020.